Xin kính chào quý vị khán giả. Mở đầu sẽ là thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, đến nay Việt Nam đã có 188.488 bệnh nhân khỏi bệnh, có 7 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới ở trong nước.
Đó là Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang.
Từ ngày hôm nay sẽ đưa thuốc kháng virus Molnupiravir vào điều trị F0 trong cộng đồng. Và trong số các bệnh nhân đang điều trị có đến gần 5.200 ca nặng.
Và sáng nay Hà Nội ghi nhận thêm 6 ca dương tính SARS-CoV-2, 3 ca tại cộng đồng và 3 ca phát hiện ở khu cách ly.
Thưa quý vị, ngày 26 tháng 8, Bộ Y tế ban hành hướng dẫn tạm thời danh mục thuốc điều trị ngoại trú cho người nhiễm COVID-19 tại nhà.
Theo hướng dẫn, danh mục này gồm 7 nhóm thuốc.
Đó là hạ sốt, giảm đau, cân bằng điện giải, hỗ trợ nâng cao sức khỏe, tăng sức đề kháng, sát khuẩn hầu họng, kháng virus, chống viêm.
Corticosteroid và thuốc chống đông máu.
Cụ thể, hướng dẫn danh mục thuốc điều trị ngoại trú cho người nhiễm COVID-19 tại nhà gồm.
Thuốc hạ sốt giảm đau paracetamol cho trẻ em sử dụng gói bột hoặc cốm pha hỗn dịch uống hàm lượng 80 mg.
Mg, 150 mg hoặc 250 mg.
Cho người lớn sử dụng viên nén 250 mg hoặc 500 mg.
Thuốc cân bằng điện giải dung dịch orezon, gói bù nước, chất điện giải khác.
Thuốc hỗ trợ nâng cao sức khỏe, tăng sức đề kháng.
Vitamin tổng hợp có một trong các thành phần vitamin B1, B6 và B12, vitamin C, có thể bao gồm kẽm và vitamin D.
Thuốc sát khuẩn hầu họng.
Natri clorid dung dịch 0,9%, thuốc sát khuẩn hầu họng khác.
Thuốc kháng virus sử dụng theo.
Đề cương nghiên cứu lâm sàng được Bộ Y tế phê duyệt hoặc theo thông tin tờ hướng dẫn sử dụng thuốc.
Sau khi thuốc được cấp giấy phép lưu hành sản phẩm tại Việt Nam.
Thuốc chống viêm.
Corticosteroids đường uống.
Lựa chọn một trong những thuốc sau.
Methylprednisolone 16 mg viên nén.
Prednisone 5 mg viên nén.
Thuốc chống đông máu đường uống.
Lựa chọn một trong hai thuốc sau.
Riva Rosaban 10 mg một viên.
Hiện nay, thuốc kháng virus chưa được Bộ Y tế cấp phép lưu hành trong tình huống khẩn cấp hoặc cấp phép lưu hành chính thức.
Hà Nội yêu cầu lực lượng chức năng siết chặt kiểm soát tại 23 chốt vào thành phố, kể cả xe công vụ, xe cứu thương, xe luồng xanh.
Việc này nhằm xử lý nghiêm các trường hợp lợi dụng xe ưu tiên để đưa người vào thành phố không đúng quy định.
Trước đó, các lực lượng chức năng đã phát hiện có hiện tượng lợi dụng thẻ luồng xanh, lợi dụng xe cứu thương, xe cứu hộ cứu nạn để đưa người từ tỉnh ngoài.
Đặc biệt là ở những tỉnh đang có dịch đang phải giãn cách theo chỉ thị 16 vào thành phố.
Đây là hành vi rất nguy hiểm, vi phạm nghiêm trọng đến các quy định phòng dịch.
Thường trực Thành ủy cũng đề nghị tiếp tục triển khai các biện pháp bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Trong đợt giãn cách xã hội và dịp lễ kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9, tuyệt đối không để bị động và bất ngờ trong mọi tình huống.
Chủ động xây dựng phương án cao hơn về bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, tổ chức diễn tập các phương án tham mưu đề xuất Bộ Công an, Bộ Quốc phòng.
Trong việc phối hợp triển khai các phương án bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp như hiện nay.
Cùng với chính quyền địa phương và các ngành chức năng, lực lượng công an Vĩnh Long đã và đang tăng cường triển khai thực hiện quyết liệt nhiều biện pháp phòng chống.
Trong đó có việc tăng cường và bố trí lực lượng vừa thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống dịch, vừa đảm bảo giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Những kết quả đạt được trong thời gian vừa qua không thể không nói đến vai trò sung kích của lực lượng công an xã trong toàn tỉnh.
Ghi nhận ngay sau đây tại Vĩnh Long.
Trung Nghĩa là xã thuộc huyện Vũng Liêm, có địa bàn tiếp giáp với tỉnh Trà Vinh và tuyến quốc lộ 53 đi qua, nên tình hình an ninh trật tự tương đối phức tạp.
Đặc biệt trong thời điểm dịch bệnh bùng phát như hiện nay thì việc người dân từ các tỉnh thành lân cận trở về địa phương càng nhiều.
Từ đó tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng là rất cao nếu như không được kiểm soát chặt chẽ.
Trước tình hình trên, lực lượng công an xã đã chủ động tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương xây dựng nhiều kế hoạch phòng chống dịch.
Đồng thời phân công cán bộ chiến sĩ luôn đảm bảo 100% quân số, tham gia ứng trực 24 trên 24 giờ.
Đồng thời tham mưu huy động các lực lượng như quân sự, dân phòng, tổ tự quản để phối hợp hỗ trợ lực lượng công an tại các chốt kiểm soát.
Và tăng cường giả soát các trường hợp đi đến từ vùng dịch về địa phương, từ đó nắm chắc tình hình, phục vụ hiệu quả công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Trước tình hình phức tạp của dịch Covid-19, công an xã tổ chức thành lập một tổ tuần tra kiểm soát gồm 3 ca.
Tuần tra kiểm soát là 24 trên 24 giờ trên các tuyến đường của địa bàn xã Trung Nghĩa.
Đảm bảo giữ vững được cái vùng xanh.
Bên cạnh công tác tuần tra kiểm soát thì lực lượng công an xã phối hợp với các ấp thì thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Những cái chủ trương, cái quy định theo cái chỉ thị 16 rộng rãi trên 8 ấp trên địa bàn của xã Trung Nghĩa.
Đến thời điểm này thì cái địa bàn xã Trung Nghĩa thì cái tình hình an ninh trật tự và tình hình dịch của xã Trung Nghĩa được đảm bảo.
Trên địa bàn thị trấn Trà Ôn, huyện Trà Ôn.
Hiện có 4 chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh và một tổ tuần tra kiểm soát lưu động.
Hàng ngày lực lượng công an luôn đảm bảo túc trực 24 trên 24 giờ tại các chốt.
Để kiểm soát chặt chẽ các trường hợp người và phương tiện đến địa phương.
Đồng thời tuyên truyền nhắc nhở người dân trong việc chấp hành những quy định của các ngành chức năng.
Về việc phòng chống dịch trong cộng đồng.
Từ đó ý thức của người dân và hiệu quả công tác phòng chống dịch được nâng cao.
Lực lượng công an thị trấn Trà Ôn triển khai là kế hoạch thực hiện là tuần tra kiểm soát, đảm bảo giao thông.
Kết hợp phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn thị trấn Trà Ôn.
Phối hợp với các ban ngành tuyên truyền đến từng hộ dân.
Thực hiện nghiêm cái chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trên tinh thần ngày đêm, lực lượng công an thị trấn tuần tra khép kín địa bàn 24 trên 24.
Xử lý nghiêm các trường hợp là ra đường không cần thiết.
Đến ngày hôm nay là xử lý là trên là 70 trường hợp với số tiền là trên 150 triệu đồng.
Đã phân công hơn 1.400 cán bộ chiến sĩ thực hiện cái nhiệm vụ phòng chống dịch.
Cũng như đảm bảo an ninh trật tự tại các cơ sở cách ly tập trung.
Các bệnh viện dã chiến, các chốt kiểm dịch, công tác tuần tra kiểm soát.
Cũng như là cái việc thực hiện cái công tác truy vết.
Riêng đối với lực lượng công an xã thì đã thực hiện tốt cái vai trò trách nhiệm.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Đặc biệt là thông qua các phương tiện thông tin đại chúng, là chốt chặn các điểm tại địa phương.
Để kịp thời phát hiện những người từ vùng dịch về tại cộng đồng.
Thực hiện tốt cái phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng đối tượng.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, có nguy cơ bùng phát cao, lây lan mạnh.
Và thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long đã và đang tiếp tục triển khai tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Với yêu cầu nhiệm vụ cao nhất, luôn trong tư thế thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Với quyết tâm đảm bảo tuyệt đối an toàn về an ninh trật tự.
Góp phần phòng ngừa, ngăn chặn dịch bệnh lây lan cho cộng đồng, mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào ngày 26 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ một đối tượng.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy và thu giữ 9 bánh heroin.
Đối tượng bị bắt là Giàng Bả Dế sinh năm 1976, trú tại bản Tà Hốc, xã Hủy 1, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Thu giữ 9 bánh heroin, hai điện thoại di động, một xe máy cùng nhiều vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Giàng Bả Dế khai nhận đã nhận lời của một người đàn ông dân tộc Mông.
Vận chuyển 9 bánh heroin từ bản Cát, xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đến khu vực ubnd xã Nàng Nghịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, sau đó sẽ được trả tiền công là 5 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy vào sáng ngày hôm nay ngày 27 tháng 8.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Kim Anh, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra.
Theo kết quả điều tra vào ngày 8 tháng 8 tại khu vực phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tăng hai thai phụ là Nguyễn Thị Hân và Nguyễn Thị Trúc Ly.
Đang nhận hai thùng giấy bên trong có cất dấu 31 bọc ma túy đá trọng lượng trên 350 gram.
Được ngụy trang trong hộp sữa và hai hộp khăn giấy ướt.
Tại cơ quan công an, Ly và Hân khai nhận số ma túy trên của Nguyễn Thị Kim Anh.
Đặt mua từ tp hcm gửi về rồi thuê Ly và Hân đi nhận.
Bằng thủ đoạn trên, Kim Anh còn thuê Hân đi nhận mua ma túy 4 lần, Ly đi nhận ma túy 3 lần.
Và được trả công từ 300 cho tới 400 ngàn đồng mỗi lần.
Ngoài ra Hân còn được Kim Anh thuê đi giao ma túy hàng ngày và trả công là 200 đồng một lần.
Trước đó Hân và Lý đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang vừa bắt tạm giam Nguyễn Quốc Thái.
Sinh năm 1999, trú tại thị trấn Hòn Đất, huyện Hòn Đất, về tội cối gây thương tích dẫn đến chết người.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 3 tháng 7, sau khi nhậu xong, Thái đến nhà người chị ruột là Nguyễn Thị Kim Anh.
Ở tổ 3 khu phố Đường Hòn, thị trấn Hòn Đất Chơi.
Thấy bà ngoại của Thái than phiền.
Về người cậu ruột tên là Châu Ngọc Dũng rủ bạn đến nhà nhậu, trong đó có Nguyễn Xuân Long.
Do mở nhạc với âm thanh lớn nên bà không ngủ được.
Nghe vậy Thái liền yêu cầu mọi người đang nhậu mở nhạc nhỏ lại thì đã xảy ra mâu thuẫn với Long.
Tức giận, Thái dùng hai tay đánh vào mặt của Long làm cho Long ngã đập đầu xuống nền nhà.
Được mọi người căn ngăn nên Thái bỏ đi, sau đó Long được đưa đi cấp cứu.
Và đến trưa ngày 4 tháng 7 thì Long tử vong tại bệnh viện do chấn thương sọ não.
Thưa quý vị, từ công tác siết chặt quản lý địa bàn, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Việc nhân dân chấp hành quy định giãn cách xã hội phòng chống dịch covid mười chín.
Và đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn, Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã phát hiện.
Một vụ tàng trữ vũ khí quân dụng số lượng lớn và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vụ việc đã cho thấy là việc các đối tượng hình sự vẫn tàng trữ các loại vũ khí quân dụng.
Vẫn tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Công an phường Nam Đồng qua công tác tuần tra nắm tình hình địa bàn.
Đã phát hiện chiếc xe ô tô màu trắng hiệu Mazda đậu trên đường Trần Hữu Tước có biểu hiện nghi vấn.
Ngay sau đó, đội cảnh sát hình sự công an quận Đống Đa phối hợp cùng công an phường Nam Đồng.
Tổ chức điều tra ra soát và phát hiện bên trong xe có một khẩu súng ngắn.
Tiếp tục áp dụng biện pháp phục kích, tổ công tác đã bắt giữ các đối tượng liên quan.
Trong đó có đối tượng có hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng là Nguyễn Tiến Dũng, sinh năm 1978.
Là đối tượng cộm cán đã có 5 tiền án, một tiền sự.
Tình hình dịch bệnh rất là phức tạp.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch thì đối với lực lượng hình sự nói riêng và đối với lực lượng công an nói chung.
Thì cái nhiệm vụ tiên quyết thì vẫn là cái nhiệm vụ phòng chống tội phạm.
Bên cạnh nhiệm vụ phòng chống dịch thì đội cảnh sát hình sự công an quận Đống Đa.
Vẫn kiên quyết trong quá trình đấu tranh phòng tội phạm.
Để thực hiện nhiệm vụ kép là ngoài cái việc phòng chống dịch thì vẫn đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn quản lý.
Liên quan đến vụ việc này, cơ quan công an đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Tiến Dũng.
Về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Mạnh Dũng và Đào Việt Ly.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà của Nguyễn Tiến Dũng tại phường Định Công, quận Hoàng Mai.
Cơ quan công an đã thu giữ 7 khẩu súng quân dụng, một khẩu súng kíp, một súng hơi tự chế, 65 viên đạn và một mô hình lựu đạn.
Khám xét tại nhà Đào Việt Ly đã thu giữ 1,14 gam ma túy ketamin, 1,178 gam methamphetamine và một số dụng cụ để sử dụng ma túy.
Đối tượng Dũng đã khai nhận là cái số vũ khí trên thì là do đối tượng mua ở trên mạng và sưu tầm trong khoảng thời gian khác nhau.
Chứ không phải mua cùng một lúc.
Ngoài súng đấy thì còn có đạn quân dụng nữa, thì hầu như là súng khẩu nào cũng có đạn.
Đối tượng khai nhận là số vũ khí quân dụng đấy là đối tượng mua với mục đích là phòng thân với cả sưu tầm.
Việc các đối tượng tội phạm hình sự vẫn tàng trữ vũ khí quân dụng đã được lực lượng cảnh sát hình sự đưa ra nhận định trong công tác đấu tranh với loại tội phạm này.
Chính vì vậy, việc triển khai kế hoạch 105 của Bộ trưởng Bộ Công an về đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ đã xác định chuyển trạng thái từ vận động thu hồi sang trạng thái đấu tranh trấn áp mạnh mẽ với các băng nhóm tội phạm hình sự nguy hiểm có tàng trữ vũ khí quân dụng.
Một trong những cái mà chúng tôi đặt ra cái phương châm ấy, thì phải tổ chức lồng ghép cái công tác đấu tranh trấn áp tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ đối với các chuyên đề phòng chống tội phạm hình sự như là tội phạm giết người, tội phạm cố ý gây thương tích và tội phạm có tổ chức.
Tội phạm liên quan đến tín dụng đen. Cái tổ chức lồng ghép này thì hiện nay Cục Cảnh sát Hình sự vẫn đang chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự toàn quốc.
Tiếp tục đấu tranh trấn áp với các loại tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ này và lồng ghép với các chương trình.
Các chuyên đề phòng chống tội phạm theo chuyên đề của lực lượng cảnh sát hình sự.
Vụ việc phát hiện đấu tranh với băng nhóm tội phạm hình sự có tàng trữ vũ khí quân dụng, ma túy đã cho thấy hiệu quả từ công tác tuần tra.
Nắm chắc địa bàn của lực lượng công an cơ sở, từ đó góp phần thực hiện thành công nhiệm vụ kép của lực lượng công an vừa tham gia phòng chống dịch bệnh.
Vừa đảm bảo giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội.
Tiếp tục cập nhật thông tin liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19 từ thành phố Hồ Chí Minh do phóng viên chúng tôi vừa gửi về.
Thưa quý vị, Bệnh viện Giã chiến Phước Lộc do Bộ Công an chủ trì và xây dựng trong thời gian giãn cách xã hội tại tp hcm.
Tại số 17 Phạm Hùng, huyện Nhà Bè, tp Hcm với quy mô hơn 300 giường bệnh, dự kiến sẽ khánh thành vào ngày 29 tháng 8.
Chỉ trong vòng một tuần, mọi công tác chuẩn bị vận hành bệnh viện đều được tiến hành một cách khẩn trương.
Bệnh viện Giã chiến hiện đã phối hợp với các chuyên gia đầu ngành về điều trị COVID-19, tổ chức các lớp đào tạo cho đội ngũ y bác sĩ và các chuyên viên y tế.
Để vận hành bệnh viện giã chiến, các lớp giảng dạy cấp tốc đã kéo dài trong suốt thời gian qua.
Với những y bác sĩ và điều dưỡng không thuộc khoa hồi sức cấp cứu, việc vận hành các trang thiết bị máy móc, sử dụng các trang bị bảo hộ.
Cùng những kinh nghiệm trong điều trị bệnh nhân nhiễm COVID-19 không phải là chuyên ngành của mình.
Nhưng trong bối cảnh cấp bách hiện tại, họ đang rất nỗ lực ngày đêm học hỏi những kiến thức mới để sẵn sàng cho việc điều trị bệnh nhân nhiễm COVID.

sau một thời gian thi công bệnh viện giã chiến điều trị bệnh nhân covid mười chín được trang bị đầy đủ các kiến thức và kỹ năng để họ có thể làm tốt được công việc của mình

huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Khu vực này nằm biệt lập hoàn toàn với khu dân cư, đủ điều kiện đảm bảo giãn cách an toàn.
Trong phòng chống dịch, đồng thời thuận tiện trong việc vận chuyển bệnh nhân và trang thiết bị y tế.
Trên tổng diện tích 5.393,6 m hai, bệnh viện Giã chiến Phước Lộc sẽ có quy mô khoảng 300 giường bệnh.
Với hệ thống trang thiết bị hiện đại, cơ sở vật chất đạt tiêu chuẩn phòng chống dịch covid mười chín.
Trong tình hình này thì diễn biến ngày càng phức tạp và chưa biết lúc nào nó sẽ dừng lại.
Với ban chỉ đạo của Bộ Công an cũng như Bộ Chỉ huy Tiền phương quyết tâm xây dựng cái bệnh viện dã chiến.
Ở xã Phước Lộc, huyện Nhà Bè để tham gia vào cái việc.
Việc giúp cho hệ thống y tế, trước mắt là y tế của công an dân giảm tải.
Cũng như là góp phần cùng với y tế của thành phố giảm tải trong việc điều trị cho những bệnh nhân F0.
Trong đó, khu vực hồi sức tích cực điều trị các bệnh nhân COVID-19 nặng sẽ có quy mô 100 giường bệnh.
Được trang bị đầy đủ máy móc thiết bị hiện đại để có thể thực hiện cấp cứu hồi sức ở mức độ cao nhất.
Khu vực dành cho bệnh nhân chờ hồi sức và bệnh nhân nhẹ sẽ có quy mô khoảng 200 giường.
Được hỗ trợ xây dựng hạ tầng cơ sở và cung cấp giường bệnh.
Các trang thiết bị y tế phục vụ công tác điều trị tại phân khu này sẽ do bệnh viện đảm nhận.
Theo thiết kế, Bệnh viện Giã chiến Phước Lộc sẽ được chia thành 3 phân khu: xanh, vàng và đỏ.
Khu xanh là khu vực các bác sĩ tham gia hội trần, xét nghiệm, kho để vật dụng y tế.
Khu vàng, vùng đệm giữa khu xanh và khu đỏ, sẽ là nơi nhân viên y tế sát khuẩn trước khi di chuyển từ khu đỏ vào khu xanh.
Khu đỏ dành cho việc điều trị các bệnh nhân nặng và có khu vực riêng để xử lý chất thải y tế.

khu xanh là khu vực các bệnh nhân nặng và có khu vực riêng để xử lý chất thải y tế
để đảm bảo tiến độ thi công
Để đảm bảo tiến độ thi công.
Trong bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh siết chặt giãn cách xã hội, công tác vận chuyển nguyên vật liệu vô cùng hạn chế.
Đơn vị thi công đã huy động 200 cán bộ nhân viên và công nhân nhà thầu làm việc không ngừng nghỉ từ 8 giờ sáng đến 22 giờ đêm.
Cán bộ công nhân tham gia xây dựng bệnh viện giã chiến Phước Lộc đều được xét nghiệm COVID-19 định kỳ 2 ngày một lần.
Kiểm tra thân nhiệt trước khi vào công trường, đồng thời tuân thủ nghiêm các quy định 5K về phòng chống dịch.
Mấy trăm công nhân tại đây cùng với nhiều thiết bị máy móc.
Để thực hiện dự án đảm bảo tiến độ cũng như chất lượng của công trình.
Cùng với cái chúng tôi tổ chức cho công nhân 3 tại chỗ hàng ngày test Covid với tất cả những cái giải pháp đấy.
Tôi tin chắc rằng sẽ bàn giao dự án cho hoàn thành tiến độ cho Bộ Công an.
Tính đến thời điểm này, đội ngũ thi công đã hoàn tất lắp đặt.
Hệ thống chiếu sáng, ốp lát sàn nhà, thiết lập hệ thống làm mát trên mái.
Các trang thiết bị nội thất cho bệnh viện cũng sẽ được tập kết về công trường.
Dự kiến Bệnh viện Giã chiến Phước Lộc sẽ được hoàn thiện vào ngày 29 tháng 8.